Từ tháng 8 năm 2019, nhiều chính sách mới liên quan tới doanh nghiệp, tiền lương, phụ cấp hay quy định xử phạt trong lĩnh vực du lịch chính thức có hiệu lực thi hành.
Sau đây là phần tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Thông tư 09 của Bộ Nội vụ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2019.
Hướng dẫn thực hiện điều chỉnh mức trợ cấp hàng tháng từ ngày 1 tháng 7 năm 2019 đối với cán bộ xã đã nghỉ việc.
Theo quy định tại văn bản này, mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng cho cán bộ xã già yếu đã nghỉ việc.
Sẽ tăng thêm 7,19% trên mức trợ cấp được hưởng.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 8, Nghị định 58 của Chính phủ quy định mức trợ cấp, phụ cấp ưu đãi đối với người có công với cách mạng.
Theo nghị định này, mức chuẩn để xác định mức trợ cấp phụ cấp ưu đãi người có công với cách mạng là 1.624.000 đồng, cao hơn mức hiện tại 109.000 đồng.
Cụ thể với thương binh, người hưởng chính sách như thương binh sẽ được hưởng mức trợ cấp tối thiểu là 1.094.000 đồng, tối đa 5.207.000 đồng.
Thương binh loại B được trợ cấp tối thiểu 904 đồng, tối đa 4 308 000 đồng.
Thương binh, thương binh loại B, suy giảm khả năng lao động từ 81% trở lên, có vết thương đặc biệt nặng, hưởng phụ cấp 1.670.000 đồng.
Bệnh binh sẽ hưởng trợ cấp tối thiểu 1.695.000 đồng và tối đa 2.
86.000 đồng. Thông tư 09 của Bộ Y tế có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2019, hướng dẫn một số nội dung trong công tác khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Theo đó có thêm 3 trường hợp người có thẻ bảo hiểm y tế được thanh toán trực tiếp chi phí khám chữa bệnh.
Gồm người có thời gian tham gia bảo hiểm y tế 5 năm liên tục trở lên và có số tiền cùng chi trả chi phí khám chữa bệnh trong năm lớn hơn 6 tháng lương cơ sở, 8,94 triệu đồng.
Trừ trường hợp tự đi khám chữa bệnh không đúng tuyến, nhưng chưa được thanh toán số tiền cùng chi trả lớn hơn 6 tháng lương cơ sở.
Dữ liệu thẻ bảo hiểm y tế không được cung cấp hoặc cung cấp không chính xác thông tin thẻ bảo hiểm y tế.
Người bệnh không xuất trình được thẻ bảo hiểm y tế trước khi ra viện, chuyển viện trong ngày do cấp cứu, mất ý thức, tử vong hoặc bị mất thẻ nhưng chưa được cấp lại.
Nghị định số 45 của Chính phủ về xử phạt hành chính trong lĩnh vực du lịch sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2020.
Theo đó phạt tiền từ 1 đến 3 triệu đồng nếu tranh giành khách du lịch hoặc nài ép khách du lịch mua hàng hóa, dịch vụ.
Phân biệt đối xử với khách du lịch, không thực hiện đúng chế độ báo cáo cho cơ quan nhà nước có thẩm quyền theo quy định.
Phạt từ 3 đến 5 triệu đồng nếu không thông báo kịp thời cho cơ quan nhà nước có thẩm quyền khi phát hiện tai nạn hoặc rủi ro.
Không giải quyết kiến nghị phản ánh của khách du lịch trong phạm vi quản lý, thu lợi bất hợp pháp từ khách du lịch.
Phạt tiền từ 15 đến 20 triệu đồng đối với hành vi không áp dụng biện pháp bảo đảm tính mạng, sức khỏe, tài sản của khách du lịch.